Có thể bị xử lý hình sự. Tối hôm qua lên 150, hôm nay lên 250. Theo Nghị định số 109/2013 NDCP, mặt hàng khẩu trang phải được niêm yết giá.
Nếu không niêm yết giá hoặc niêm yết giá nhưng tăng giá bán.
Thì sẽ bị phạt nặng hơn 10 đến 15 triệu đồng và bồi hoàn tiền cho người tiêu dùng.
Trong cơn bão giá thị trường khẩu trang, nơi khan hiếm, nơi tăng đột biến.
Việc phát khẩu trang miễn phí được xem là một hành động nhỏ nhưng nhiều ý nghĩa thiết thực. Sáng nay thì bọn em phát khoảng gần 1.000 cái ạ. Còn chiều nay thì em không đếm mà chắc cũng rơi vào khoảng gần 1.000 cái. Mình nghĩ là cái đại dịch này thì nên là bên mình nên góp một chút để chung tay với cộng đồng ấy.
Đẩy lùi cái đại dịch này thì mình không nghĩ đây là một cơ hội để kinh doanh đâu, mà đây là một cơ hội để bên mình có thể chia sẻ những cái giá trị đến cộng đồng. Đeo khẩu trang không giúp phòng chống bệnh 100%.
Nhưng là phương pháp cơ bản và đơn giản nhất để góp phần hạn chế sự lây lan của dịch bệnh.
Tuy nhiên, khẩu trang nếu không được đeo đúng cách sẽ không có tác dụng phòng ngừa dịch bệnh. Cho nên chúng tôi vẫn khuyến cáo là người dân nên sử dụng khẩu trang y tế để tự bảo vệ mình.
Và tất nhiên là khẩu trang vải thời trang không thể thay thế được khẩu trang y tế.
Bởi vì nó không đảm bảo được cái khả năng.
Cách ly. Khẩu trang y tế bao giờ nó có một cái nẹp kim loại phía trên.
Và chúng ta phải đảm bảo được cái uốn cho cái nẹp kim loại nó bám sát vào mặt để nó kín.
Việc thứ hai là gì? Là chúng tôi tuyệt đối không dùng đi dùng lại.
Bởi vì khi chúng ta sử dụng thì cái mặt ngoài khẩu trang nó có thể nó nhiễm bẩn.
Thứ hai là khẩu trang y tế là sử dụng vải không dệt cho nên tuyệt đối không giặt đi để sử dụng lại.
Bởi sau khi giặt cái là nó sẽ xô cái mặt vải của nó đi và nó không còn khả năng bảo vệ nữa.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh, ngoài khẩu trang, người dân cần tuân thủ các biện pháp an toàn khác.
Rửa tay thường xuyên bằng xà phòng và nước trong ít nhất 20 giây.
Hạn chế chạm tay vào mắt, mũi và miệng.
Tránh tiếp xúc gần với người bị bệnh.
Duy trì nơi ở thoáng khí.
Tránh di chuyển đến vùng tâm dịch.
Tránh tụ tập ở nơi đông người.
Đến ngay các cơ sở y tế để thăm khám khi có các biểu hiện.
Triệu chứng nhiễm bệnh.